Trong khi đó tại Đà Nẵng, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Vừa qua, thành phố đã bổ sung các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Là nơi vẫn được duy trì các hoạt động mua bán nhằm phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân.
Các chợ truyền thống trên địa bàn đã siết chặt việc quản lý người ra vào chợ.
Cũng như việc chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Chợ Phước Mỹ, quận Sơn Trà, một trong những chợ đầu tiên trên địa bàn thành phố.
Thực hiện việc kiểm soát vé đi chợ có mã QR code.
Ban quản lý chợ cho biết, lực lượng kiểm soát kiên quyết với những trường hợp đi chợ không đúng ngày quy định.
Đặc biệt, việc đưa vào sử dụng vé có mã QR code đã tạo điều kiện thuận lợi.
Trong việc kiểm soát người ra vào chợ cũng như phục vụ cho công tác truy vết nếu chợ xuất hiện trường hợp f.
Quét mã QR code ấy, nó rất là minh bạch, là hệ thống sẽ nhận diện trường hợp nào được đi chợ vào ngày nào.
Và thể hiện kết quả.
Ngay trên thiết bị để cho người đi chợ và người kiểm soát nắm và nó rất là minh bạch rõ ràng.
Thứ hai là nó tránh được cái tình trạng mà đi chợ trái ngày.
Thứ ba là công tác thống kê tổng hợp của các chợ và của thành phố thì nó rất là nhanh chóng.
Thuận tiện và lưu trữ sẵn trên hệ thống.
Cùng với việc siết chặt quản lý người ra vào chợ, các chợ trên địa bàn thành phố cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Và xử phạt với những trường hợp không chấp hành các quy định trong công tác phòng chống dịch.
Tại chợ Đống Đa, một trong bốn chợ trung tâm của thành phố.
Ban quản lý đã tiến hành đình chỉ sử dụng mặt bằng kinh doanh trong 5 ngày đối với các tiểu thương vi phạm.
Chúng tôi thành lập cái tổ cơ động đi kiểm tra nhắc nhở tất cả hộ kinh doanh.
Khách hàng đến chợ là phải thực hiện nghiêm cái vấn đề đeo khẩu trang, rồi sát khuẩn tay vào chợ.
Tuy nhiên vẫn có trường hợp là hộ kinh doanh là coi như.
Có đeo khẩu trang nhưng mà đeo không đúng cách thì chúng tôi đã nhắc nhở nhiều lần.
Và như vậy là cũng đã trên là ba mươi mấy hộ là chúng ta đã nhắc nhở.
Và trong đó là có xử lý là 3 trường hợp, tức là không đeo khẩu trang.
Thì chúng tôi là xử lý đình chỉ sử dụng mặt bằng kinh doanh là 5 ngày.
Đến thời điểm hiện tại, trước diễn biến hết sức phức tạp của dịch bệnh.
Hầu hết người dân và các tiểu thương tại các chợ đều ý thức trong việc thực hiện các biện pháp.
Để bảo vệ sức khỏe của bản thân và những người xung quanh.
Bọn chị thì có khoảng cách 1,5 mét, chị cũng đứng tránh xa và luôn luôn là đeo khẩu trang.
Thấy mọi người ai cũng giữ gìn cẩn thận ghê lắm, nên là thấy phức tạp nhiều.
Nên là mọi người họ cũng ý thức được nhiều hơn.
Trong ngày 23 tháng 7, ngành y tế Đà Nẵng vừa ghi nhận 4 trường hợp mắc Covid-19 liên quan đến.
Trung tâm giết mổ gia súc gia cầm, nơi cung ứng thịt gia súc gia cầm cho các chợ trên địa bàn.
Mỗi ngày có khoảng 800 người đến giao dịch. Cùng với việc khẩn cấp tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Cho toàn bộ tiểu thương bán thịt heo, bò, gà. Công tác phòng dịch tại các chợ truyền thống được.
Siết chặt, người dân cần tiếp tục nâng cao ý thức phòng chống dịch, hạn chế việc đi chợ.
Cũng như đi ra ngoài trong trường hợp không cần thiết.